Tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ án thâu tóm dự án nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Hôm nay trước khi tòa tiến hành nghị án, các bị cáo đã được nói lời sau cùng.
Là bị cáo đầu tiên nói lời sau cùng, bị cáo Trần Văn Minh tiếp tục khẳng định bản thân ông không vi phạm vào cả hai tội danh.
Bị cáo Minh đề nghị tòa tuyên bản thân vô tội và mong muốn tòa xem xét lại các bị cáo khác với tư cách là cơ quan tham mưu.
Vì trách nhiệm chung của thành phố, không phải đồng phạm với bị cáo.
Trong khi đó, bị cáo Văn Hữu Chiến đề nghị hội đồng phúc thẩm xem xét những điều ông trình bày suốt mấy ngày qua.
Đặc biệt, bị cáo Chiến cho rằng cần phải xem xét hành vi của bị cáo trong bối cảnh thành phố thời gian đó.
Bởi sức ép đưa thành phố trở thành địa phương công nghiệp hóa hiện đại hóa trước năm 2020.
Bị cáo và các bị cáo khác vì mục tiêu chung của thành phố.
Tiếp tục cho rằng bản thân không sai phạm, bị cáo Phan Văn Anh Vũ cho rằng bản thân không câu kết với bất kỳ cán bộ nhà nước nào.
Nên quy kết bị cáo đồng phạm là không có cơ sở.
Phan Văn Anh Vũ đề nghị hội đồng xét xử nếu bị cáo có tội thì cứ tuyên thật nặng, thật mạnh tay.
Còn nếu không có tội thì đề nghị hội đồng xét xử hãy tuyên bị cáo vô tội, không phải bồi thường.
Tòa sẽ tuyên án vào ngày 12 tháng 5.